Đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy đã bị bắt quả tang tại quán karaoke Hà Tiên thuộc phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vào sáng sớm ngày hôm nay.
Trong 31 đối tượng có 19 đối tượng ở tỉnh Vĩnh Phúc, 12 đối tượng ở các tỉnh Tuyên Quang, Hà Nội, Hà Giang, Thái Nguyên, Phú Thọ.
Vật chứng thu giữ một số ma túy tổng hợp dạng đá, cỏ Mỹ, ba bộ bình dụng cụ hút xì xa và một số vật chứng khác có liên quan.